Bước vào vụ thu hoạch cà phê năm nay, người trồng cà phê tỉnh Sơn La đang phải đối mặt với điệp khúc mất mùa.
Nguyên nhân là hơn 6.600 ha trên tổng số 8.500 ha cà phê cho thu hoạch của tỉnh Sơn La.
Bị thiệt hại trong đợt rét đậm rét hại đầu năm hai nghìn mười chín.
Người trồng cà phê đang phải đối mặt với nguy cơ thua lỗ vì mất mùa.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La.
Với diện tích 2 hectare trồng cà phê này, mọi năm gia đình anh Quảng Văn Phát thu được khoảng hơn 20 tấn quả cà phê tươi.
Nhưng năm nay anh ước tính chỉ thu được hơn 1 tấn.
Vì vậy hai vợ chồng anh tự đi thu hái để tiết kiệm chi phí chứ không thuê người như mọi năm.
Năm nay do rét đậm băng tuyết, cà phê nhà tôi bị táp hết, năng suất giảm mạnh không bằng một phần so với năm ngoái.
Năm nay không còn cà phê nên hai vợ chồng tự đi hái với nhau thôi.
Cả sáng được một bao, mọi năm mỗi ngày hai vợ chồng phải thuê 10 đến 15 người hái.
Mới kịp quả chín mà năm nay trời lại rét muộn như năm ngoái nên tôi cũng lo lắng lắm.
Năm nay thu nhập không được, xong là phải nợ phân nợ giống.
Rất mong nhà nước có hỗ trợ cho đời sống bà con bớt khổ.
Năm nay giá cà phê tại Sơn La khá cao, giao động từ 8.500 đến 11.000 đồng một kg.
Gần gấp đôi so với năm trước, nhưng cả bà con nông dân lẫn thương lái đều thất thu.
Vì giá cao nhưng không có hàng để bán.
Nguyên nhân mất mùa cà phê năm nay được xác định là do bị ảnh hưởng của đợt rét đậm rét hại kéo dài.
Hồi tháng 1 năm 2016 khiến hầu hết diện tích cà phê bị táp lá chết ngọn, thối quả non.
Khi cây đang ra hoa kết trái rộ nhất vụ.
Năm nay năng suất cà phê xã Triềng Đen ước đạt 2,8 tấn trên một hectare.
Giảm 71,6% so với cùng kỳ năm ngoái.
Mùa đông năm nay thời tiết cũng rét muộn giống năm vừa rồi khiến bà con rất lo lắng cho mùa vụ kế tiếp.
Trong cái tình hình thời tiết diễn biến khó khăn như vậy thì chúng tôi cũng chỉ đạo các bản.
Chỉ đạo bà con nhân dân cùng với cán bộ nông nghiệp, cán bộ khuyến nông là tập trung là hướng dẫn.
Tập huấn quy trình chăm sóc, cải tạo vườn cho cà phê như là cắt tỉa bấm ngọn.
Cắt tỉa cây trồng để chuẩn bị cho vụ năm hai.
Tuy nhiên thì cho đến thời điểm này thì thời tiết nó vẫn cứ nắng nóng như này.
Thì chúng tôi rất là lo là vào cuối năm.
Nay thì sợ lại bị rét hại như năm trước thì là sẽ rất là khó khăn cho kinh tế của nhân dân.
Do ảnh hưởng của biến đổi khí hậu toàn cầu, tình hình thời tiết những năm gần đây diễn biến ngày càng phức tạp.
Hiện tượng băng tuyết hay thiên tai khác sẽ có thể lặp lại trong những năm tiếp theo.
Vì vậy, để đảm bảo đời sống cho bà con nông dân trồng cà phê.
Các cơ quan chuyên môn cần sớm tìm ra giải pháp phòng chống thiên tai rét đậm rét hại và sương muối cho cà phê.